Liên quan đến việc Ubnd tỉnh Đồng Nai mới chỉ giải ngân được hơn 1% trong số tiền hơn 11.000 tỷ đồng.
Được chính phủ giao để thực hiện dự án thu hồi đất, bồi thường, hỗ trợ tái định cư cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Hôm nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đã có thông cáo báo chí lý giải nguyên nhân chậm giải ngân nguồn vốn.
Theo Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai, đến nay các đơn vị được ủy quyền thực hiện nhiệm vụ chủ đầu tư dự án.
Chỉ mới giải ngân được 123 tỷ đồng, đạt 1,07% tổng số vốn đã bố trí, chủ yếu.
Là chi phí thuê đơn vị tư vấn lập hồ sơ thủ tục.
Một trong những lý do dẫn đến việc giải ngân năm 2019 chỉ đạt 15,4 kế hoạch là do Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Đã bố trí cho Đồng Nai năm đầu tiên 11.490 tỷ đồng là quá cao so với nhu cầu vốn thực tế.
Ngoài ra, việc giải ngân chậm do gặp hàng loạt khó khăn, kiểm đếm, xác định nguồn gốc đất và quy trình thu hồi đất.
Bồi thường, hỗ trợ cho hộ gia đình xây dựng dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành.